Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay khối khí lạnh vẫn tiếp tục tăng cường yếu xuống nước ta.
Nhưng chủ yếu là hướng lệch nhiều về phía đông.
Vì vậy trong đêm nay và sáng ngày mai, ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục duy trì trạng thái nhiều mây, có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Trong khi đó ở khu vực phía Tây, các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Lại chịu ảnh hưởng của vùng hội tụ gió ở các mực khí quyển trên cao.
Nên có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng thời điểm chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Toàn vùng tiếp tục duy trì trạng thái lạnh về đêm và sáng với mức nhiệt từ 20 đến 23 độ.
Riêng vùng núi có nơi trời rét với nhiệt độ dưới 20 độ.
Còn sang đến ngày mai thì khối khí lạnh sẽ suy yếu dần.
Mức nhiệt trong ngày mai giao động từ 24 đến 27 độ, có nơi cao hơn.
Riêng khu vực Tây Bắc có nhiệt độ.
Cao, dao động từ 30 đến 33 độ.
Quá trình tăng cường của không khí lạnh cũng mang đến những cơn mưa.
Và làm giảm nhiệt đáng kể cho khu vực Trung Bộ.
Nhất là ở vùng từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai trên khu vực này duy trì trời nhiều mây.
Và tiếp tục có mưa nhỏ rải rác, tập trung chính về đêm và sáng.
Sang ngày mai, nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Trong khoảng từ 25 đến 27 độ.
Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ phổ biến từ 28 đến 30 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận ít chịu tác động của không khí lạnh.
nên chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày thì trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ ở khu vực giao động từ 31 đến 34 độ.
Tình trạng nắng nóng diện rộng vẫn tiếp tục duy trì trong ngày mai.
Ở khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày giao động từ 34 đến 37 độ.
Có nơi đạt ngưỡng nắng nóng gai gắt trên 38 độ.
Cần lưu ý, tuy ban ngày trời nắng nhưng đến chiều tối và đêm.
Cả hai khu vực có thể có mưa rào và dông ở một vài nơi.
Trong cơn dông, người dân cần đề phòng với các hiện tượng như lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông, có lúc có gió đông bắc đến đông mạnh.
Ở mức cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Trong khi đó, ở khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc ở mức cấp 4.
Có mưa rải rác nên tầm nhìn xa giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.